Bố tôi năm nay 68 tuổi, bị tai biến mạch máu não cách đây 2 năm, liệt nửa người trái, méo miệng.
Và sau quá trình điều trị, hiện nay bố tôi có thể đi lại được với sự hỗ trợ của nạng.
Tay chân thì vẫn hơi run, nói không được rõ tiếng.
Tôi xem chương trình và thấy có giải pháp tăng sinh tế bào gốc nội sinh hỗ trợ điều trị bệnh của bố tôi.
Bác sĩ có thể tư vấn thêm về giải pháp này cho bố tôi được không ạ? Xin cảm ơn bác.
Sĩ. Câu hỏi này xin được gửi tới tiến sĩ bác sĩ Vũ Quỳnh Nga. Vâng, cảm ơn câu hỏi của bạn. Bố bạn là năm nay là 68 tuổi đúng không ạ? Bị tai biến mạch não rồi này và bây giờ vẫn đang di
câu hỏi này xin được gửi tới thầy sĩ bác sĩ vũ quỳnh nga

Phục được lại một phần những cái tế bào não cũng như là nó kéo dài.
Cuộc sống của những cái tế bào não đang có. Thì tuy nhiên rằng là mình vẫn phải đi giống như là mình phải đi bằng hai chân á, thế cho nên là vẫn phải duy trì.
trong cái chất béo các cái viên uống bổ sung thì nên chú ý lựa chọn cái viên mà có chất béo có chữ epa
Thể sử dụng thêm cái đạm whey protein để giúp cho cái việc tạo khối cơ. Và trong cái chất béo, các cái viên uống bổ sung thì nên chú ý lựa chọn cái viên mà có chất béo có chữ EPA, tức là một cái axit béo không no mà.
Thuộc họ omega 3 thực sự là rất là tốt cho việc tạo thành khối cơ.
Và nhớ rằng là bác đừng quên là kiểm soát cái tổng năng lượng ăn vào.
Vì đôi khi chúng ta ít vận động mà chúng ta cái năng lượng ăn vào mà lại cao hơn so với năng lượng tiêu hao.
Thì dần dần sẽ tích lũy mà lại mình lại tích lũy lại tăng cân.
Mà trong trường hợp của bác ít vận động như vậy thì rất dễ là tăng mỡ.
Thì sẽ lại ngược trở lại, nó sẽ có ảnh hưởng xấu đối với sức khỏe của hệ tim mạch.
Vâng ạ, như vậy là bạn Minh Phạm, ngoài cái việc chúng ta có thể.